Vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực cũng như trên thế giới.
Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 7 tháng 6 năm 1978.
Trong những năm gần đây, quan hệ mọi mặt giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ ngày càng được tăng cường và phát triển.
Hai nước thường xuyên trao đổi đoàn các cấp, đã ký kết nhiều thỏa thuận hợp tác trong các lĩnh vực thương mại, khoa học công nghệ, nông nghiệp, an ninh.
Thổ Nhĩ Kỳ hiện là đối tác thương mại hàng đầu của Việt Nam tại Trung Đông.
Năm 2016, kim ngạch thương mại giữa hai nước đạt 1,51 tỷ đô la Mỹ, trong đó giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang Thổ Nhĩ Kỳ đạt 1,36 tỷ đô la Mỹ.
Hiện đầu tư của Thổ Nhĩ Kỳ tại Việt Nam gồm 15 dự án có hiệu lực, tổng số vốn đăng ký khoảng 704 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 26 trong số các quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Tuy nhiên, thương mại song phương vẫn chưa tương xứng với tiềm năng vốn có của mỗi nước.
Tại kỳ họp lần thứ 7 Ủy ban hỗn hợp về kinh tế và thương mại giữa Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ diễn ra tại Hà Nội vào tháng 7 năm 2017 vừa qua.
Hai bên đã thống nhất tích cực ủng hộ nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, tăng cường trao đổi đoàn các cấp và mở rộng các hoạt động đối ngoại dưới nhiều hình thức.
Hai bên nhất trí đặt mục tiêu phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai chiều lên mức 4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, mở rộng hợp tác.
Với nền tảng quan hệ chính trị ngoại giao của hai nước ngày càng được củng cố vững chắc thông qua các chuyến thăm các cấp, khung pháp lý cho các hoạt động hợp tác đang được tích cực hoàn thiện.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Thổ Nhĩ Kỳ nhằm phát triển quan hệ nhiều mặt giữa hai nước.
Chuyến thăm còn là dịp hai bên trao đổi các biện pháp nhằm thúc đẩy và làm sâu sắc thêm quan hệ hợp tác giữa hai nước trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư.
Khoa học công nghệ, giao thông vận tải, giáo dục đào tạo và các lĩnh vực khác, trao đổi về các vấn đề khu vực quốc tế mà hai bên cùng quan tâm.
Kết thúc ngày làm việc thứ 6, hội nghị SOM 3 có 13 hoạt động, trong đó nổi bật là cuộc họp cao cấp lần thứ 7 về y tế và kinh tế, với sự tham dự của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Năm bộ trưởng và nhiều lãnh đạo Bộ Y tế các nền kinh tế thành viên cùng gần 200 đại biểu đến từ các nền kinh tế APEC và các tổ chức quốc tế đã đến tham dự cuộc họp này.
Phát biểu định hướng cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, khu vực châu Á Thái Bình Dương đang đối mặt với thách thức về sức khỏe con người, già hóa dân số đang tăng và diễn biến nhanh.
Việc đầu tư cho y tế là hết sức cần thiết và cấp bách, và mọi người dân có quyền bình đẳng trong việc sử dụng các dịch vụ y tế với chất lượng tốt nhất.
Ngoài ra, hai hội thảo do Ủy ban Thương mại và Đầu tư tổ chức về áp dụng các chuẩn dữ liệu toàn cầu đối với các chuỗi cung ứng và các tiêu chuẩn quảng cáo đã thảo luận sâu các nội dung và đề xuất nhiều biện pháp nhằm thúc đẩy hài hòa chính sách ở khu vực trong các lĩnh vực liên quan.
Tiểu ban về tiêu chuẩn và hợp chuẩn có hội thảo tăng cường năng lực chuyên gia quản lý chính sách hiệp định WTO về các rào cản kỹ thuật đối với thương mại, nhóm công tác thẻ đi lại cho doanh nhân APEC và di chuyển doanh nhân.
Bắt đầu ngày hoạt động đầu tiên trong dịp SOM 3, hoạt động của các nhóm chỉ đạo về thương mại điện tử, nhóm đối thoại về hóa chất, nhóm chuyên gia về quyền sở hữu trí tuệ tiếp tục các nội dung quan trọng khác.
Hội thảo về triển vọng cho tương lai hợp tác APEC OECD về các điển hình chính thảo luận về việc áp dụng danh mục kiểm tra tích hợp APEC OECD, cập nhật những tiến bộ trong cải cách luật pháp liên quan đến các biện pháp nêu trong danh mục và đề xuất phương án hợp tác giữa APEC và OECD trong tương lai.
Trong khuôn khổ các hoạt động của tuần lễ an ninh lương thực và đối thoại chính sách cao cấp về an ninh lương thực và nông nghiệp bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu, đã diễn ra cuộc họp chung của nhóm công tác kỹ thuật nông nghiệp, Diễn đàn phát triển công nghệ sinh học nông nghiệp APEC, Diễn đàn đối tác chính sách an ninh lương thực và nhóm công tác đại dương và nghề cá.
Tham gia cuộc họp và đối thoại, các đại biểu đã thảo luận tích cực, đồng thời đề xuất một loạt các biện pháp và sáng kiến mới trong các lĩnh vực hợp tác đào tạo các nhà khoa học trẻ khu vực, thúc đẩy chuyển giao công nghệ, ứng dụng công nghệ nhằm giảm thiểu rủi ro thiên tai, thúc đẩy thương mại hợp pháp với các sản phẩm nông nghiệp và tăng cường kết nối chuỗi cung ứng hướng tới tăng trưởng bền vững.